Sau một thời gian dài nghỉ học để phòng tránh dịch COVID-19.
Thì sáng hôm nay ngày 27 tháng 4, hàng loạt địa phương sẽ triển khai cho học sinh đến trường.
Theo thống kê, hôm nay đã có 30 tỉnh, thành phố cho học sinh đến trường trở lại.
Nâng tổng số các tỉnh thành có học sinh đi học trở lại lên con số 57 trên 63 tỉnh thành phố.
Hải Phòng và Điện Biên là hai địa phương đầu tiên thực hiện cho học sinh tất cả các cấp cùng đi học lại.
Các tỉnh thành khác đều tổ chức đưa học sinh quay trở lại lớp theo giai đoạn.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến cho học sinh đi học trở lại từ đầu tháng 5.
Hà Nội đang đề xuất cho học sinh trở lại trường từ giữa tháng 5 cho đến đầu tháng 6.
Đến nay, gần 57 tỉnh thành đã có quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Các địa phương sẽ bố trí học sinh học một buổi một ngày.
Chưa tổ chức dạy thêm hay ăn bán trú tại trường, chưa tổ chức chào cờ tập trung.